Bị hại trong các vụ án này chính là những bào thai chưa sinh đẻ, nên cơ quan điều tra thiếu căn cứ khi xác định ai là nạn nhân trong vụ mua bán này.
Chưa kể, qua các vụ mua bán bảo thai mà cơ quan công an, bộ đội biên phòng tỉnh triệt phá trong thời gian 2 năm gần đây.
Thì phần lớn các thai phụ cũng đều đồng ý vượt biên bán con cho các đối tượng ở bên kia biên giới.
Nên nhiều trường hợp không hợp tác khiến quá trình điều tra xử lý càng gặp nhiều khó khăn.
Các cơ quan chức năng một mặt.
Là trên đang tập trung vào điều tra xác minh và xử lý nghiêm các cái trường hợp liên quan đến cái vi phạm pháp luật về mua bán bào thai.
Đồng thời chúng tôi cũng đã có cái kiến nghị đối với các cơ quan chức năng là tham mưu cho Chính phủ, Quốc hội.
Bổ sung vào các cái văn bản hướng dẫn liên quan đến cái hoạt động của các loại tội phạm liên quan đến mua bán bào thai.
Trong khi chưa có chế tài xử lý hình sự đối với hành vi mua bán bảo thai.
Theo lãnh đạo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An, để ngăn chặn hiệu quả loại hình tội phạm này.
Thì công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân để nhận diện tội phạm.
Không tiếp tay cho các ổ nhóm buôn người mới đang thực sự là điều cần thiết nhất.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn giả danh nhân viên bưu chính viễn thông, công an, viện kiểm sát.
Xảy ra tại Yên Bái, Bắc Ninh, Hà Nội và một số địa phương trên cả nước.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 33 ngày 27 tháng 7 năm 2022.
Phương thức thủ đoạn hoạt động.
Các đối tượng gọi điện vào số điện thoại cá nhân hoặc điện thoại cố định của người bị hại.
Tự giới thiệu là nhân viên bưu chính viễn thông, lực lượng công an, viện kiểm sát.
Và cho biết đang thụ lý vụ án tố cáo họ sử dụng số điện thoại của nhà mạng.
Liên quan tới việc nhắn tin trúng thưởng đang nợ cước điện thoại vi phạm quy định của nhà mạng viễn thông.
Đồng thời có liên quan đến đường dây tội phạm xuyên quốc gia như buôn bán ma túy.
Rửa tiền, số tiền trong tài khoản ngân hàng của bị hại có liên quan đến tội phạm.
Các đối tượng liên hệ với người bị hại qua Zalo mang tên Mai Trung Thành, Đào Văn Cường.
Đe dọa và yêu cầu người bị hại xác nhận thông tin cá nhân để kiểm tra có phải đã bán thông.
Tin cá nhân cho các đối tượng dựng lên. Người bị hại thanh minh không liên quan thì.
Chúng cho biết có lệnh bắt giam, người thân trong gia đình đang bị bọn tội phạm theo dõi rất nguy hiểm đến tính mạng.
Để chứng minh mình trong sạch, các đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt, yêu cầu người bị hại.
Phải chuyển tiền vào các số tài khoản ngân hàng do chúng chỉ định hoặc lập một tài khoản tại các ngân.
Hàng nhắn mã OTP cho chúng quản lý kiểm tra, nếu trong thời gian 24 giờ mà số tiền đó không liên quan.
Đến vụ án thì sẽ chuyển lại cho bị hại. Người bị hại tin các đối tượng đó là lực lượng công an.
Viện kiểm sát thật nên đã đến ngân hàng chuyển tiền theo yêu cầu.
Sau đó đã bị chiếm đoạt số tiền rất lớn. Đến nay.
Đã chứng minh được nhiều người đã bị các đối tượng chiếm đoạt với số tiền rất lớn.
Để chứng minh hành vi phạm tội của các đối tượng liên quan đến vụ án, bảo vệ quyền lợi của người bị.
Hại, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị ai đã bị lừa đảo bằng hình thức trên thì liên hệ.
Với đồng chí Nguyễn Trường Giang, điều tra viên, số điện thoại 0913 079 919 trước ngày 27 tháng 10 năm 2020.
Hoặc gửi đơn đến phòng số 8 Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, số 497 Nguyễn Trãi, quận Thanh.
Xuân, thành phố Hà Nội.
Thùng tương đương với 22.000 chiếc bánh nướng trung thu vừa bị đội 3 phòng cảnh sát môi trường.
Công an tp Hà Nội phối hợp với lực lượng quản lý thị trường số 17 kiểm tra phát hiện tại.
Địa điểm tập kết hàng hóa của công ty trách nhiệm hiếu hạn đầu tư thương mại Hoàng Minh Đức.
Địa chỉ ở ngõ 15 Ngọc Hồi, Hoàng Mai, Hà Nội. Toàn bộ số hàng đều do Trung Quốc sản xuất.
Nhiều vị, được mệnh danh là bánh nướng mini siêu ngon, siêu rẻ. Tại thời điểm kiểm tra,
Bà Nguyễn Thị Giang, sinh năm 1985, là giám đốc công ty chỉ xuất trình được một hóa đơn.
Nhưng không phù hợp với chủng loại hàng hóa kiểm tra, bắt giữ.
Một số các đối tượng đã lợi dụng các công ty ở vùng ven biên giới lợi dụng trong lúc khó khăn.
Và ngăn phòng chống dịch cũng có mở tờ khai nhập khẩu một số những sản phẩm hàng hóa bánh kẹo hợp pháp. Tuy vậy.
Sử dụng các đối tượng đó.
Lợi dụng sử dụng các giấy phép, các tờ kê khai và các công bố của các sản.
Phẩm hợp pháp để in các nhãn phụ dán vào các sản phẩm bánh trung thu không rõ nguồn gốc, không có chủng loại.
Không phù hợp với chủng loại hàng hóa đã khai báo. Theo lực lượng chức năng, đây là những chiếc bánh.
Nướng ba không, không rõ thành phần nguyên liệu, không ghi ngày sản xuất và không có hạn sử dụng nhập.
Lậu với giá siêu rẻ. Mỗi chiếc bánh này được nhập vào từ 1.000.
Đến 2.000 đồng một chiếc, thường được bán ra trên mạng xã hội hoặc các trang thương mại điện tử.
Thời gian gần đây thì sắp vào dịp Tết Trung thu thì các đối tượng thường xuyên chia nhỏ cái hàng hóa.
Số lượng hàng hóa, sau đó thì thuê các phương tiện vận chuyển từ biên giới các tỉnh phía Bắc.
Cụ thể là Lào Cai về để tiêu thụ. Số hàng hóa này thì thường được các đối tượng gửi qua xe khách.
Gửi qua xe tuyến và các cái bằng mọi hình thức để vận chuyển về Hà Nội.
Sau đó thì bán ra thị trường tiêu thụ. Đây là cái mặt hàng bánh do nước ngoài, do Trung Quốc sản xuất.
Bên cạnh nỗ lực của các cơ quan chức năng thì để có một Tết Trung thu vui vẻ, an toàn.
Người tiêu dùng chỉ nên mua và sử dụng các sản phẩm có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Kiểm tra kỹ nhãn mác, đảm bảo sức khỏe cho chính mình và người thân.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Dương Văn Dũng, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân An.
Xã Tân Nhuận Đông, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp về tội trốn khỏi nơi giam giữ.
Hoặc trốn khi đang bị dẫn giải, đang bị xét xử.
Còn về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và tội sử dụng con dấu tài liệu giả.
Của cơ quan tổ chức, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thanh Phương, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại ấp Bảy Chợ.
Xã Đông Thái, huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang.
Ngoài ra, công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Ngọc Dầu, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại khóm Phú Hưng.
Thị trấn Cái Tàu Hạ, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 2,2 cm dưới sau cánh mũi phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.